Đại hội đại biểu các dân tộc thiểu số tỉnh Trà Vinh lần thứ ba năm 2019 đã chính thức khai mạc với chủ đề.
Các dân tộc đoàn kết, phát huy nỗ lực, hội nhập và phát triển.
Những năm qua, các dân tộc thiểu số tỉnh Trà Vinh tiếp tục khẳng định đường lối nhất quán của Đảng và Nhà nước ta.
Về vấn đề dân tộc và đại đoàn kết dân tộc, đã có công to lớn trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Các cấp các ngành trong tỉnh tổ chức thực hiện có hiệu quả các chương trình mục tiêu quốc gia, an sinh xã hội.
Dự án đầu tư hỗ trợ vùng đồng bào dân tộc thiểu số với tổng kinh phí trên 1.000 tỷ đồng.
Từ đó sản xuất phát triển, đời sống ổn định, văn hóa, giáo dục, y tế trong vùng đồng bào dân tộc thiểu số cũng không ngừng được nâng lên.